Trái phép sản phẩm động vật hoang dã, nghi là ngà voi và sừng tê giác với số lượng lớn từ châu Phi về Hà Nội qua đường hàng không. Theo thông tin ban đầu, vào ngày 12 tháng 8, lực lượng chức năng phát hiện 4 kiện hành lý của hai hành khách Phạm Văn Luật và Vũ Thanh Hưng được vận chuyển theo chuyến bay quốc tế có lịch trình từ châu Phi qua Hàn Quốc về Việt Nam có dấu hiệu nghi vấn.
Quá trình khám xét, lực lượng chức năng đã phát hiện trong các kiện hành lý chứa 49 khúc sừng động vật nghi là ngà voi, có tổng trọng lượng 95,54 kg và một khúc nghi là sừng tê giác, trọng lượng 4,76 kg.
Hôm nay, 13 tháng 8, tang vật liên quan đã được lực lượng chức năng gửi mẫu trưng cầu giám định.
Theo đại diện Cục Hải quan Hà Nội, đây là vụ vận chuyển trái phép sản phẩm động vật hoang dã lớn nhất từ nước ngoài về Hà Nội.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.